Để giúp ngư dân đánh bắt hiệu quả, an toàn, đúng luật pháp, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam đã triển khai chương trình.
Cảnh sát biển đồng hành với ngư dân ở khắp các vùng biển của cả nước.
Chương trình nhằm hướng đến mục đích mỗi ngư dân sẽ là một chiến sĩ.
Mỗi con tàu của ngư dân khi vươn khơi sẽ là một cột mốc khẳng định chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Âu tàu Cô Tô những ngày biển động.
Mấy ngày qua, tàu cá của ngư dân Nguyễn Văn Vương nằm trong âu tàu này đợi thời tiết thuận lợi để vươn khơi.
Được cán bộ cảnh sát biển chỉ dẫn những quy định khi đánh bắt trên biển.
Anh và nhiều ngư dân khác thêm tự tin cho những chuyến biển tới.
Nhiều lúc đánh ra không biết đường nào là nơi vùng cấm.
Nhà nước quan tâm và tuyên truyền những vùng đánh bắt chung hay là vùng đánh bắt riêng.
Thì ngư dân chúng tôi rất là vui vẻ, là lý do mình biết những khu vực nào cấm để mình tránh.
Huyện đảo Cô Tô với gần 50 hòn đảo, có ngư trường rộng hơn 300 km vuông.
Và có đường phân định biên giới trên biển dài hơn 190 km, kéo dài từ đảo Trần đến đảo Bạch Long Vĩ, thành phố Hải Phòng.
Mô hình cảnh sát biển đồng hành với ngư dân triển khai tại huyện đảo Cô Tô sẽ tạo thêm động lực hỗ trợ ngư dân vươn khơi, bảo vệ chủ quyền.
Chúng tôi trực tiếp là cử các tổ đội đi trên các tàu làm nhiệm vụ đến trực tiếp đến với người dân đánh bắt trên biển để trực tiếp tuyên truyền trên biển.
Tuyên truyền làm sao cho bà con nâng cao cái nhận thức, trách nhiệm của mình cùng với lực lượng cảnh sát biển để tham gia bảo vệ chủ quyền.
Và nâng cao cái nhận thức của bà con trong việc chấp hành các cái quy định khi đánh bắt trên biển, nhất là không sang các vùng biển nước ngoài đánh bắt trái phép.
Áo phao cứu sinh, tủ thuốc cá nhân hay lá cờ Tổ quốc tung bay trên mỗi con tàu chính là nguồn động viên, góp sức của lực lượng cảnh sát biển để ngư dân vươn khơi, phát triển kinh tế, bảo vệ chủ quyền của đất nước.
Chính nhờ các lực lượng này thì cũng giúp cho ngư dân của chúng tôi yên tâm bám biển để thực hiện cái phát triển kinh tế của mình.
Làm sao để mỗi bà con hiểu và nắm bắt tình hình và phối hợp tốt với lại các lực lượng trên biển để thực hiện.
Cùng nhau gìn giữ chủ quyền cũng như là phát triển kinh tế.